Những mặt hàng bị kiểm soát bao gồm các sản phẩm quân sự và hạt nhân.
Các hàng hóa, công nghệ, dịch vụ và dữ liệu liên quan khác.
Biện pháp mới nhất của Bắc Kinh giúp họ có thêm công cụ để ứng phó.
Trong cuộc chiến công nghệ với Mỹ.
Tháng trước, Mỹ khiến Trung Quốc phản ứng mạnh khi hạn chế xuất khẩu.
Cho nhà sản xuất chip lớn nhất Trung Quốc.
Mỹ cũng thực hiện nhiều biện pháp chống lại Huawei, TikTok, WeChat.
Và các công ty công nghệ khác.
Nước Anh đã tăng cường sự chuẩn bị kỹ lưỡng trước kịch bản Brexit không thỏa thuận hay còn gọi là Brexit cứng.
Tuyên bố được Bộ trưởng phụ trách các vấn đề Brexit của Anh Michael Gove đưa ra sáng nay.
Trong bối cảnh London yêu cầu một sự thay đổi rõ ràng trong cách tiếp cận của Bruxelles đối với thỏa thuận thương mại.
Theo Bộ trưởng phụ trách các vấn đề Brexit của Anh, ông Michael Gove, Brexit cứng không phải là mục tiêu mà Anh đặt ra.
Song sẵn sàng đối mặt với kịch bản này để có thể tự định hình tương lai cho đất nước.
Anh cho rằng EU cần thay đổi cách tiếp cận, chính sách, quan điểm chính trị, đưa ra các cuộc thảo luận về đúng lộ trình.
Nếu không, Anh sẵn sàng rời EU như kịch bản mà Australia từng đối mặt, dựa trên các nguyên tắc tự do thương mại toàn cầu.
EU và Anh dự kiến sẽ tiếp tục thảo luận về cơ chế các cuộc đàm phán hậu Brexit trong ngày mai, ngày 19 tháng 10.
Hiện có hơn 70 tổ chức doanh nghiệp Anh, đại diện cho hơn 7 triệu người lao động.
Không ngừng nỗ lực thuyết phục các chính trị gia.
Quay trở lại bàn đàm phán vào tuần tới.
Nhiều ngày qua đã làm tràn nước ở hồ chứa Lam Phra Phleng, tỉnh Nakhon Ratchasima, gây ngập lụt các ngôi làng lân cận. Một đoạn đê bao hồ chứa bị vỡ do không chịu được áp suất của nước lũ. Chính quyền địa phương đã phải xả nước ở một con đập gần đó, khiến cho khoảng 40 ngôi nhà bị ngập. Các nhân viên cứu hộ đã phải sử dụng thuyền để phân phát hàng cứu trợ cho những người bị ảnh hưởng. Ngoài ra, một số tỉnh khác ở Thái Lan cũng phải đối mặt với lũ lụt nghiêm trọng như ở tỉnh Prachinburi.
Dự báo áp thấp nhiệt đới sẽ vẫn gây mưa to trong những ngày tới.
Sản lượng dầu đao phiến của Mỹ dự kiến sẽ giảm 900.000 thùng một ngày trong năm nay.
Và giảm thêm 1,1 triệu thùng một ngày trong năm tới.
Các chuyên gia nhận định thị trường dầu thế giới sẽ phụ thuộc nhiều hơn vào Trung Đông.
Do sản lượng dầu đao phiến của Mỹ dự kiến sẽ tiếp tục giảm. Theo trưởng bộ phận phân tích toàn cầu của S&P, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Như Florida, New York, New Jersey, Arizona và một số bang khác cũng ghi nhận sự gia tăng trở lại.
Các chuyên gia cảnh báo nước Mỹ sẽ phải chứng kiến số ca mắc cao tương tự như châu Âu trong khoảng 2 đến 3 tuần tới.
Tuy nhiên, tỷ lệ tử vong có thể ít hơn đáng kể so với các đợt dịch trước.

Cấp thứ hai này. Các nước châu Âu đã thống nhất được các tiêu chí xác định cấp độ dịch, quy định kiểm dịch, quy trình xét nghiệm.
Để các tiêu chí được áp dụng như nhau và được hiểu theo một cách giống nhau tại tất cả các nước.
Quy trình xét nghiệm thống nhất cũng có nghĩa là các nước công nhận kết quả xét nghiệm của nhau.
Nhưng các nước còn chưa thống nhất được về phương pháp truy vết từ nước này sang nước khác và thời hạn cách ly.
Chúng tôi đã có cơ hội để xem xét một cách nghiêm túc về tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện tại.
Chúng tôi nhận thấy toàn châu Âu đang có xu hướng gia tăng dịch bệnh.
Và nhất trí về một sự cần thiết phải tăng cường hợp tác giữa các quốc gia thành viên EU.
Lãnh đạo EU nhất trí về nguyên tắc và ủy quyền cho Ủy ban châu Âu điều phối chiến lược tiêm chủng một cách đồng bộ và nhất quán ở các nước thành viên.
Các giải pháp về giãn cách và truy vết mới được thống nhất được hy vọng sẽ giúp làm chậm lại quá trình lây lan hiện nay của dịch bệnh.
Trong bối cảnh số giường bệnh đã đầy, y bác sĩ đã quá tải.
Và thậm chí một phần lớn giường dành cho cấp cứu giờ cũng phải chuyển sang hỗ trợ các ca COVID-19.
Mọi nỗ lực lúc này dường như chỉ nhằm giảm thiểu thiệt hại, chờ đến ngày người dân có thể tiêm vaccine.
Hội nghị thượng đỉnh châu Âu vừa kết thúc, thậm chí cũng đã thống nhất luôn kế hoạch chuẩn bị tiêm vaccine phòng COVID-19 trên diện rộng.
Để khi có vaccine là có thể triển khai được lập tức và đồng bộ tại tất cả các quốc gia thành viên châu Âu.
Thực tế cho thấy việc cố gắng kiểm soát dịch bệnh khi đã bùng phát mạnh khó mà hiệu quả triệt để.
Một khi dịch đã bùng lên, tình huống giống như cháy lan đến đâu, cố dập lửa đến đó.
Do đó không có gì quan trọng hơn việc phòng ngừa một cách có chuẩn bị, bài bản và có hệ thống.
Thực tế đối phó dịch bệnh từ gần 10 tháng nay trên thế giới cũng cho thấy cách ly, giãn cách xã hội, đeo khẩu trang, không tụ tập nơi đông người.
Là những biện pháp tối ưu để ngăn ngừa dịch.
Ứng phó với dịch bệnh với các biện pháp này cần có sự hợp tác một cách chủ động từ mỗi người dân.
Hành xử của người dân trong lúc này đóng vai trò quan trọng không kém các quyết định chính sách. Và thông tin.